Đặc biệt là chi phí không chính thức để bảo đảm an toàn và khoan sức được cho doanh nghiệp.
Hiện các doanh nghiệp Việt Nam đang phải chịu nhiều rủi ro và gánh nặng chi phí cả chính thức và không chính thức khá lớn.
Việt Nam với mục tiêu thứ 16 trong nhóm các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc đến năm 2030.
Và được cho là chìa khóa thúc đẩy hoạt động kinh doanh bền vững trên gia tốc phát triển chung đó.
Trọng tài thương mại quốc tế mang tính thiết yếu trong việc đẩy mạnh pháp quyền, không chỉ đối với hoạt động đầu tư.
Thương mại mà còn là nhân tố góp phần quản lý minh bạch tại Việt Nam.
Hội đồng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Họp phiên đầu tiên tại Tokyo, Nhật Bản. Hội nghị nhằm gửi đi thông điệp mạnh mẽ.
Trong việc ủng hộ thương mại tự do, đặt ra các tiêu chuẩn cao và cân bằng cho hoạt động giao thương.
Ở thế kỷ 21, cũng như thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và đem lại lợi ích.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt, các bộ trưởng đã thông qua được 4 quyết định quan trọng.
Bao gồm quy định về cơ chế hoạt động của Hội đồng CPTPP, quy định về quy trình.
Thủ tục và điều kiện xem xét, kết nạp đối với các nước thành viên mới.
Quyết định về quy trình và thủ tục của Hội đồng trọng tài liên quan đến cơ chế giải quyết tranh chấp.
Giữa nhà nước với nhà nước và quyết định về bộ quy tắc ứng xử của trọng tài viên.
Liên quan đến cơ chế giải quyết tranh chấp giữa nhà đầu tư với nhà nước. Vấn đề cải cách tư pháp nói chung.
đặc biệt các bộ trưởng đã thông qua được bốn quyết định về cơ chế giải quyết tranh chấp
giữa nhà nước quyết định về cơ chế giải quyết tranh chấp giữa nhà nước
Được coi là một hiệp định thương mại tự do.
FTA tiêu chuẩn cao không chỉ đề cập tới các lĩnh vực truyền thống như cắt giảm thuế quan.
Đối với hàng hóa, mở cửa thị trường dịch vụ, sở hữu trí tuệ, hàng rào kỹ thuật liên quan đến thương mại.
vân vân, mà còn xử lý những vấn đề mới, phi truyền thống như lao động, môi trường.
Mua sắm của chính phủ, doanh nghiệp nhà nước.
Ngoài ra, Hiệp định CPTPP cũng đặt ra các yêu cầu và tiêu chuẩn cao về minh bạch hàng hóa.
Cũng như đưa ra cơ chế giải quyết tranh chấp có tính ràng buộc và chặt chẽ.
Chính vì vậy, hiệp định mới vừa tạo cơ hội, vừa bắt buộc Việt Nam cải cách môi trường đầu tư.
Kinh doanh nói riêng và cải cách thể chế nói chung. Không phải đương nhiên mà thế giới.

Tòa thì nó vẫn còn quá thấp, do doanh nghiệp chưa biết đến, do doanh nghiệp còn e ngại về cái chuyện là hiệu lực hiệu quả. Thế nhưng những doanh nghiệp mà đã giải quyết tranh chấp rồi, những luật sư, những chuyên gia mà đã tham gia trọng tài rồi thì đều có một cái ghi nhận, một cái phát biểu rất là rõ ràng là đấy là một cơ chế giải quyết tranh chấp ưu việt hơn hẳn cơ chế giải quyết truyền thống.
Việt Nam ưu tiên giải quyết tranh chấp bằng trọng tài thương mại, nhưng hoạt động này hiện chưa đáp ứng được mục tiêu đặt ra.
Thống kê cho thấy, giải quyết tranh chấp đầu tư kinh doanh bằng trọng tài thương mại chưa tới 10% tổng số các vụ tranh chấp.
Trong khi số vụ việc phát sinh ngày càng nhiều, điều đó đã gây áp lực về thời gian, chi phí giải quyết.
Của các bên và cả xã hội, ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh cũng như cải thiện chỉ số cạnh tranh của nước ta.
Trong bối cảnh này, hoạt động trọng tài thương mại được kỳ vọng là giải pháp góp phần nâng cao chỉ số cạnh tranh của Việt Nam.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.